Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng, di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng, xã Ia Klang, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng gồm Trương Phú Định, Dương Văn Trường và Trần Thị Hường đều trú tại huyện Ea Ca. Được biết Định có mua 4 hecta đất ở thôn 6C, xã Cư Clang vào năm 2014.
Trong quá trình nhà nước thu hồi đất để thực hiện công trình điểm tái định canh thuộc hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng.
Thì Định nhờ vợ chồng Trường và Hường đứng tên chủ sở hữu đất, lập giấy tờ mua bán đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng Trường và xác nhận nguồn gốc đất vào năm 2007.
Nhờ kê khai gian dối về chủ sử dụng đất, nguồn gốc, thời điểm sử dụng đất, tình trạng sử dụng đất nên các đối tượng này đã lập hồ sơ bồi thường hỗ trợ để được nhận số tiền là hơn 1,2 tỷ đồng.